Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Trung.
Sinh năm 1975, trú tại thôn Bầm, xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 14 h ngày 22 tháng 11 năm 2021, lực lượng công an xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng nhận được trình báo của người dân về việc người nhà bị mất tích không liên lạc được.
Lực lượng công an xã đã phối hợp với người dân tổ chức tìm kiếm và phát hiện thi thể một người phụ nữ tại khu vực núi Hang Hút, tên gọi khác là Cổng Hoàng, thuộc thôn Bẩm, xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định đây là vụ án giết người.
Nạn nhân là phụ nữ sinh năm 1972, trú tại thôn Cả Ngoài, xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng, là người thường đi thu mua gà trên địa bàn.
Thủ phạm gây án là đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1975, trú tại thôn Bầm, xã Quyết Thắng, là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do xảy ra mâu thuẫn về việc mua bán gà khi hai người gặp nhau tại khu vực núi đá Hang Hút vào sáng ngày 22 tháng 11.
Nên đối tượng đã đẩy nạn nhân ngã vào, bịt mồm, bóp cổ nạn nhân dẫn đến tử vong.
Sau đó đối tượng kéo xác nạn nhân giấu vào hốc núi rồi lục soát lấy một chiếc điện thoại di động, vứt lên rừng và lấy xe mô tô của nạn nhân mang về nhà cất giấu.